Thưa quý vị, chiều nay tại Phủ Chủ tịch, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân đã tiếp đại sứ Nhật Bản Ito Naoki đến trình quốc thư nhân dịp nhận nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân đánh giá năm 2023 kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam và Nhật Bản, nâng cấp quan hệ đối tác chiến lược toàn diện, thể hiện tin cậy chính trị cao.
Hợp tác kinh tế giữa hai nước đạt nhiều bước phát triển tích cực và tiếp tục là trụ cột chính của quan hệ.
Là đối tác kinh tế quan trọng hàng đầu của Việt Nam, hiện nay Nhật Bản là đối tác viện trợ ODA lớn nhất của Việt Nam, tiếp theo đó là hợp tác về lao động, đầu tư, du lịch và thương mại.
Các lĩnh vực mới đang được triển khai mở rộng như chuyển đổi năng lượng, chuyển đổi xanh, công nghệ bán dẫn.
Quyền Chủ tịch nước bày tỏ mong muốn cùng Nhật Bản triển khai thực chất hiệu quả khuôn khổ đối tác chiến lược toàn diện.
Theo đó, hai bên cần cụ thể hóa triển khai thực chất nội hàm đối tác chiến lược toàn diện, tăng cường đoàn cấp cao, bên cạnh hợp tác song phương, ủng hộ và hỗ trợ nhau trên các diễn đàn đa phương, đồng thời thúc đẩy hợp tác kinh tế lên một tầm cao mới.
Quyền Chủ tịch nước luôn tin tưởng với kinh nghiệm ngoại giao và tình cảm đối với Việt Nam.
Đại sứ Nhật Bản Ito Naoki sẽ có một nhiệm kỳ thành công tại Việt Nam. Trân trọng gửi lời thăm của Nhật Hoàng Naruhito đến quyền Chủ tịch nước.
Đại sứ Nhật Bản Ito Naoki cho biết, Việt Nam và Nhật Bản đã hợp tác trên nhiều lĩnh vực và sẽ tiếp tục hợp tác chặt chẽ hơn nữa để cụ thể hóa đối tác chiến lược toàn diện.
Theo đó sẽ tiếp tục thúc đẩy các chuyến thăm cấp cao, mở rộng các lĩnh vực hợp tác đầu tư, chống biến đổi khí hậu, thương mại.
Đại sứ Ito Naoki đề nghị Việt Nam tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư, cải cách hành chính, thuế.
Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 210 năm Quốc khánh Vương quốc Na Uy, ngày 17 tháng 5.
Quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân và Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã gửi điện mừng tới nhà vua Harald Đệ Ngũ và Thủ tướng Jonas Gahr Støre.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn cũng đã gửi điện mừng tới Bộ trưởng Ngoại giao Na Uy.
Thưa quý vị, hôm nay tại Bắc Giang, Quân đoàn 2 đã tổ chức lễ kỷ niệm 50 năm ngày truyền thống Quân đoàn 2 và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất.
Dự lễ kỷ niệm có Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Được thành lập từ các đơn vị có bề dày truyền thống, từng lập nhiều chiến công trong kháng chiến chống Pháp, chống Mỹ.
Mà tên tuổi đã trở thành niềm tự hào của nhân dân và cả nước như Sư đoàn 304, Đại đoàn Vinh Quang, Sư đoàn 325, Đại đoàn Bình Trị Thiên.
Sư đoàn 324, Lữ đoàn Phòng không 673, Lữ đoàn Pháo binh 164.
Lữ đoàn xe tăng 203, Lữ đoàn công binh 219.
Trong quá trình xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, cán bộ chiến sĩ quân đoàn 2 luôn phát huy truyền thống, nỗ lực phấn đấu.
Hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, lập nhiều chiến công vang dội.
Những chiến công và thành tích vẻ vang đó đã ghi dấu ấn trong lịch sử đấu tranh chống ngoại xâm của dân tộc.
Xây dựng nên truyền thống thần tốc, táo bạo, quyết thắng của quân đoàn.
nhân dịp kỷ niệm năm mươi năm ngày truyền thống quân đoàn hai vinh dự được đảng nhà nước tặng thường huân chương bảo vệ tổ quốc hạng nhất